Chào mừng quý vị đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, vậy là cố ca sĩ Phi Nhung đã giữ lời hứa khi công ty quản lý của cô đã thanh toán hết tiền cát xê cho Hồ Văn Cường.
Tuy nhiên, mọi chuyện có vẻ vẫn chưa chịu dừng lại đối với Hồ Văn Cường.
Những ồn ào đó là gì? Phải chăng có người đã buông lời cay nghiệt với cậu bé? Xin mời quý vị cùng theo dõi trong phần nội dung ngay sau đây. Cho tới thời điểm này, những ồn ào xung quanh mối quan hệ giữa Hồ Văn Cường và cố ca sĩ Phi Nhung vẫn chưa lắng xuống. Một lần nữa, nhiều ý kiến trái chiều về việc nhận nuôi dạy Hồ Văn Cường được cộng đồng mạng, nhất là các nghệ sĩ, trong đó có ca sĩ Mỹ Lệ tiết lộ với ẩn ý xót xa, tiếc nuối. Mỹ Lệ cho biết chỉ thấy chảy lòng trước vụ lùm xùm giữa Phi Nhung và Hồ Văn Cường. Theo nữ ca sĩ, những mâu thuẫn, tranh chấp là điều không nên có ngay lúc này. Tôi lặng lẽ quan sát, theo dõi toàn bộ câu chuyện về Phi Nhung, có những điều không tiện.
xin mời quý vị cùng theo dõi cho phần nội dung ngay sau đây
Của Hồ Văn Cường, mẹ của nam ca sĩ đã giữ từ ngày Hồ Văn Cường đăng quang. Hồ Văn Cường cùng gia đình đã được bàn giao đủ số tiền.
Kèm theo 500 triệu tiền Phi Nhung cho thêm, hứa tặng khi ra riêng.
Ngoài ra tiền giải thưởng quán quân, mẹ của Hồ Văn Cường đã giữ từ ngày đăng quang là 180 triệu đồng.
Tiền thực nhận từ ban tổ chức, mở sổ tiết kiệm tên mình, ekip Phi Nhung thông báo.
Trước đó, khi Hồ Văn Cường dính ồn ào, em trai ruột của Phi Nhung mong muốn mọi người bình tĩnh.
Chờ quản lý Phi Nhung giải quyết về tang lễ chính thức của ca sĩ Phi Nhung dù sao vẫn chưa diễn ra.
Như vậy có thể khẳng định các nghệ sĩ đều có cái nhìn rộng lượng và bao dung đối với Hồ Văn Cường.
Tất nhiên, lẫn trong đó là cảm giác xót xa cho những gì mà cố ca sĩ Phi Nhung đã lựa chọn lúc sinh thời.
Vậy Hồ Văn Cường đã có những động thái gì trước những lùm xùm nhờ vả CEO Đại Nam đòi nợ?
Xin mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi ngay sau đây.

cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé